Thức dậy và cùng đồng hành tới 45 phút tới đây của chương trình An ninh ngày mới. Công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đang phối hợp với cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân một người phụ nữ bị chết cháy. Trước đó vào chiều tối ngày 7 tháng 8, người dân tổ 8 phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi phát hiện.
Thi thể người phụ nữ cháy đen trong bụi rậm. Nạn nhân được xác định là phụ nữ 52 tuổi, hiện trường vụ việc chỉ cách phòng trọ nơi gia đình nạn nhân tạm trú khoảng 300 mét.
Theo người dân địa phương, nạn nhân làm nghề bán thức ăn trên đường phố, do cuộc sống khó khăn nên có dấu hiệu bị trầm cảm.
Trưa ngày bảy tháng 8, camera an ninh tại khu vực này ghi lại cảnh nạn nhân chở màn chiếu đến khu vực bụi rậm.
Sau đó nạn nhân chạy xe về bỏ xe lại tại nhà rồi đi bộ đến nơi đã để sẵn màn và chiếu.
Ngay thời điểm đó, nhiều nhân chứng cho biết có phát hiện đám cháy.
Tuy nhiên đây là khu vực bụi rậm, ít người qua lại nên mọi người nghĩ đám cháy do đốt rác.
Chỉ khi sự việc được phát hiện mới trình báo cơ quan chức năng.
Liên quan tới thông tin được lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội về việc là một bác sĩ rút ống thở của người nhà để nhường máy thở cho mẹ con sản phụ.
Sau khi kiểm tra, Sở Y tế tp Hcm khẳng định thông tin này là hư cấu.
Hiện Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ và Sở Y tế tp Hồ Chí Minh.
Vào cuộc xác minh làm rõ nguồn gốc bài đăng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, trên tài khoản Facebook Trần Khoa được cho là bác sĩ sản phụ khoa đã đăng tải nội dung quyết định nhường máy thở của mẹ mình cho một sản phụ đang cần.
Sau khi mẹ mất, người này đã nén nỗi đau mất người thân và trực tiếp phẫu thuật thành công cho sản phụ sinh đôi.
Kèm với nội dung còn có hình ảnh hai bé song sinh được cho là hai bé mà bác sĩ này vừa phẫu thuật.
Tuy nhiên, tại các bệnh viện của thành phố không có việc rút ống thở để nhường cho bệnh nhân.
Còn hình ảnh của hai em bé sơ sinh trong câu chuyện trên là hình ảnh lấy từ Facebook của một bác sĩ khác.
Còn tại Bình Dương, ngay sau khi phát hiện một tài khoản mạng xã hội đưa thông tin 6 người chết sau khi tiêm vaccine.
Chủ tài khoản Facebook lập tức bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Dương phối hợp thanh tra Sở Thông tin Truyền thông triệu tập làm việc về.
Sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 gây hoang mang dư luận.
Cụ thể, ngày 5 tháng 8 năm 2021, người phụ nữ sinh năm 1999 đã đăng nhập tài khoản Facebook của mình có nickname là Thắng Hân.
Để vào bình luận dưới một bài viết với nội dung thông tin 6 người trong một gia đình bị chết do tiêm vaccine.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Dương xác định đây là thông tin sai sự thật.
Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook đã thừa nhận do không tìm hiểu kỹ.
Nên đã bình luận với nội dung thông tin hoàn toàn sai sự thật.
Hiện Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp thanh tra Sở Thông tin Truyền thông hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để tăng cường hiệu quả phòng chống dịch bệnh COVID-19, việc đi lại của người dân tại Hà Nội sẽ được kiểm soát chặt chẽ hơn nữa.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành văn bản số 2562 về việc siết chặt việc cấp và sử dụng giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo công điện số 18 vào ngày
Tháng 8 năm 2021 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo đó, người đi đường xuất trình kèm theo căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân, lịch trực, lịch làm việc, văn bản phân công nhiệm vụ của cơ quan đơn vị.
Ubnd thành phố đề nghị các cơ quan đơn vị, đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội trung ương trên địa bàn thành phố thực hiện nghiêm chỉ thị số 17 và công điện số 18 của Chủ tịch UBND thành phố.
Bố trí cán bộ công chức viên chức người lao động sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Chỉ những người được phép mới đến làm việc trực tiếp trong trường hợp thật sự cần thiết như là trực chiến đấu, trực cơ quan, xử lý tài liệu mật và các nhiệm vụ cấp thiết khác theo yêu cầu nhiệm vụ.
Đối với các cơ quan tổ chức đơn vị đoàn thể thuộc thành phố, người đứng đầu đơn vị có trách nhiệm quản lý chặt chẽ cán bộ công chức viên chức người lao động.
Cam kết về việc đảm bảo các quy định về phòng chống dịch, chịu trách nhiệm về việc cán bộ công chức viên chức người lao động gây lây nhiễm dịch bệnh do không chấp hành các quy định phòng chống dịch bệnh.
Không lập kế hoạch hoạt động, phân công công tác, cấp giấy đi đường không đúng đối với đối tượng và sử dụng giấy đi đường sai mục đích.
Trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến rất phức tạp, từ 18 h ngày 31 tháng 7, thành phố Đà Nẵng thực hiện chỉ thị số 05 về giãn cách xã hội với nhiều biện pháp mạnh hơn so với chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hàng trăm chốt kiểm soát đã được lập nên để giám sát việc đi lại của người dân, đảm bảo những người đi ra đường phải trong trường hợp thực sự cần thiết.
Có giấy tờ đúng quy định. Góp phần hỗ trợ đắc lực và hiệu quả cho các lực lượng chức năng trong công tác này, đó chính là các tổ dân phố tại khu dân cư.
Khi ngay tại đây, các chốt kiểm soát đã được thiết lập với sự tham gia của chính người dân.
Điểm chốt tại khu dân cư 13, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ. Mỗi ngày có 6 người trực, chia làm 2 ca.
Buổi sáng từ 6 giờ đến 13 giờ, buổi chiều từ 13 giờ đến 20 giờ. Tất cả những người ra vào khu dân cư.
Kiểm soát chặt chẽ, yêu cầu có giấy tờ đúng theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố trong việc thực hiện chỉ thị 05.
Tổ kiểm chốt này thì hiện bây giờ là riêng khu dân cư là tổng cộng là 13 đồng chí, chia ra hàng ngày, mỗi ngày là 6 đồng chí.
Và tiếp tục là còn thêm ngày thứ hai nghỉ rồi tiếp tục còn theo cứ san sẻ như vậy.
Không có thời gian nào bỏ sót, chỉ có thời gian từ 8 giờ tối trở về lui thì do cho bên công an.
Họ trực tiếp tiếp quản.
Khi ra vào thì phải có giấy tờ, thứ hai là có giấy tờ tùy thân, đúng giấy phép của nhà nước mới cho ra vào, còn không thì tuyệt đối.
Là thành viên của các tổ chức đoàn thể trong khu dân cư nên hơn ai hết, những người làm nhiệm vụ tại chốt này nắm rõ.
Xác minh được việc đi lại của người dân trên địa bàn, kiểm soát tốt được giấy đi đường.
Cái điểm chốt mà ngay chỗ khu dân cư rất là cần thiết, bởi vì hiện tại bây giờ là cái tình hình dịch.
Cũng đang diễn biến phức tạp, cho nên là đang thực hiện cái chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố.
Siết chặt, quản lý tốt việc đi lại của người dân ngay tại khu dân cư đã góp phần hỗ trợ đắc lực cho các lực lượng chức năng khi triển khai nhiệm vụ tại các điểm chốt trên các tuyến giao thông thành phố, giảm bớt việc để lọt những trường hợp ra ngoài khi không cần thiết.
Sau khi mà người dân ra của tổ dân phố.
sau khi mà người dân ra khu dân cư để chốt của phường chốt của quận
Và với mục tiêu cuối cùng là chỉ giải quyết những người thật sự ra ngoài đường khi cần thiết và đủ giấy tờ theo quy định nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch được tốt hơn.
Cùng với nhiệm vụ kiểm soát việc đi lại của người dân trên địa bàn, những thành viên của tổ chốt trực còn phân công bố trí thời gian để đi tuyên truyền lưu động như thế này.
Những việc làm thiết thực đã cho thấy rõ ý nghĩa của câu nói mỗi người dân là một chiến sĩ trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh, không chỉ ở ý thức chấp hành.
Mà còn là việc chung tay cùng với các lực lượng nơi tuyến đầu.
Các số báo ra trong sáng ngày đầu tuần sẽ có những thông tin gì đáng chú ý? Ngay bây giờ xin mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Dương Trang.
Dạ vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh.
Vâng thưa quý vị, bị dụ dỗ bởi thông tin đầu tư vào vaccine, thiết bị y tế trong thời điểm dịch bệnh sẽ.
Đem lại những lợi nhuận cao, nhiều người mất trắng hàng trăm triệu đồng khi các ứng dụng kiếm tiền trực tuyến bị sập và không thể rút được tiền.
Cảnh báo được đưa ra trên báo Lao động với nhan đề sập bẫy lừa mô hình đầu tư vaccine thu lãi khủng.
Theo các chuyên gia, người dùng có thể dễ dàng nhận diện mô hình lừa đảo đầu tư online qua một số dấu hiệu như sau.
Kêu gọi đầu tư làm giàu nhanh, cam kết không có rủi ro hoặc rủi ro đầu tư rất thấp, hoàn vốn theo tỷ lệ cố định.
Khó rút vốn và thường đưa ra lời mời chào các gói đầu tư tiếp với lãi suất cao không tưởng.
Các ứng dụng lừa đảo thường không thể tải về trên các kho như App Store hoặc CH Play mà phải tải qua đường link lạ.
Tiền nạp thường chuyển vào tài khoản cá nhân, phát triển theo mô hình đa cấp và hứa hẹn mức lãi rất cao.
Mặc dù hình thức lừa đảo này sử dụng kỹ thuật cũ nhưng nội dung, thông tin theo cách mới.
Nên người dân thường mất cảnh giác và dễ dàng mắc bẫy.
Ủy ban nhân dân thành.
Hà Nội hiện đang cho phép trên 30 công trình trọng điểm cấp bách.
Được tiếp tục thi công trong thời gian thực hiện lệnh giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, theo báo Kinh tế và Đô thị, sau sự cố lây nhiễm COVID-19.
Tại dự án cải tạo Bệnh viện Đa khoa Hà Đông đã dấy lên nhiều lo ngại.
Về vấn đề đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại công trường xây dựng.
Trước thực trạng này, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội.
Đã chủ động siết chặt hơn việc thực hiện phương án ba tại chỗ.
Theo đó, công nhân, người phục vụ công trường không được phép đi ra ngoài.
Bố trí một lực lượng riêng để đưa đồ dùng thiết yếu, lương thực thực phẩm được đưa vào trong công trường.
Đối với các công trình xây dựng theo tuyến phải có biện pháp tổ chức thực hiện nguyên tắc ba tại chỗ hoặc.
Hoặc nguyên tắc một cung đường hai điểm đến, đồng thời phải được Ủy ban nhân dân cấp quận huyện.
Nơi có công trình xây dựng chấp thuận trước khi thực hiện.
Đại diện lãnh đạo Sở Xây dựng Hà Nội cho biết những công trình nào không đủ điều kiện.
Sẽ kiên quyết yêu cầu phải tạm dừng thi công.
Thưa quý vị, thời gian qua tình trạng lái xe lợi dụng được cấp mã đi vào luồng xanh.
Chở người trái phép đi sai lộ trình có thể dẫn đến nguy cơ lây lan.
Bùng phát dịch bệnh liên tục diễn ra tại nhiều địa phương.
Trước thực trạng này, Tổng cục Đường bộ đã yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Cụ thể, trường hợp tiếp tục vi phạm, ngoài xử lý theo quy định.
Thì áp dụng biện pháp thu hồi thẻ nhận diện, không gia hạn hoặc từ chối cấp thẻ nhận diện.
Có mã qr hoạt động trên luồng xanh.
Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ cũng yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Xác định rõ các chủ phương tiện, chủ doanh nghiệp vận tải chịu trách nhiệm chính.
Trong việc khai thác, đăng ký và thực hiện đúng quy định về việc tuân thủ đầy đủ.
Các yêu cầu phòng chống dịch, yêu cầu các lái phụ xe tuân thủ sự kiểm tra.
Giám sát của các lực lượng chức năng tại khu vực kiểm tra và các chốt phòng chống dịch.
Đại dịch COVID-19 vẫn tác động tiêu cực đến hoạt động sản xuất, xuất khẩu hàng hóa.
Tuy nhiên, theo báo Đầu tư, xuất khẩu xi măng, sắt thép từ đầu năm đến nay.
Không những không bị tác động mà còn tăng trưởng mạnh.
Cụ thể, trong 7 tháng đầu năm 2021, ngành xi măng đã xuất khẩu khoảng 24,3 triệu tấn.
Sản phẩm xi măng.
Trị giá 945 triệu đô la Mỹ.
Nhưng so với sắt thép thì mức tăng của xi măng chưa thấm vào đâu.
7 tháng qua, các doanh nghiệp đã xuất khẩu gần 7 triệu tấn sắt thép các loại.
Trị giá 5,52 tỷ usd, tăng 118% về trị giá so với cùng kỳ.
Tổng kim ngạch xuất khẩu của xi măng, sắt thép các loại và sản phẩm từ sắt thép.
Đã mang về hơn 8,7 tỷ đô la Mỹ.
Theo các chuyên gia, sở dĩ xi măng tăng mạnh xuất khẩu là nhờ tăng suất bán.
Clyker sang một số thị trường.
Điển hình là Trung Quốc.
Những năm gần đây, thị trường này đã nhập lượng lớn clyker từ Việt Nam.
tổng kinh nghiệp địa phương đã nhập lượng lớn clyker từ việt nam

tổng vực của chuẩn sách phòng chống xuất khẩu tăng mạnh xuất khẩu
giữ tăng lượng đủ hơn ba triệu tấn đầy tăng xuất
Tượng có hành vi gây rối cho công an xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra xử lý. Khoảng 21 giờ.
những năm gần đây thị trường này đã chiếm tăng ảnh cầu về sản phẩm của being ạm
Khi thấy lực lượng cảnh sát cơ động xuất hiện, một số đối tượng tham gia vụ gây rối đã nhanh chân tháo chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát cơ động đã kịp thời khống chế được ba đối tượng.
Và lập hồ sơ giao cho công an địa phương.
Tiếp tục là thông tin phòng chống Covid-19.
Mới đây, lực lượng tuần tra phòng chống dịch thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa quyết định xử phạt 8 người.
Với số tiền 160 triệu đồng vì tụ tập ăn nhậu trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Trong lúc tuần tra kiểm soát vào lúc 18 h ngày 6 tháng 8, tổ tuần tra đặc biệt phòng chống dịch covid mười chín.
Xã Tân Thạnh phát hiện nhóm người tụ tập ăn nhậu tại nhà ông Nguyễn Quốc Toàn ở ấp Xóm Mới, xã Tân Thạnh.
Ngoài ông Toàn còn có 7 người khác tập trung.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành lập biên bản vi phạm và mời các đối tượng về trụ sở công an xã làm việc.
Ủy ban nhân dân xã Tân Thạnh hoàn chỉnh hồ sơ đề nghị Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai.
Ra quyết định xứ phạt mỗi người 20 triệu đồng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid mười chín.
Thưa quý vị, tính đến chiều ngày 8 tháng 8, tỉnh Lâm Đồng phát hiện 7 ca dương tính mới với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số toàn tỉnh có 99 ca Covid-19.
Ca nhiễm Covid-19 mới phát hiện này liên quan đến chùm ca bệnh tại công ty sợi Đà Lạt.
Tất cả 7 ca Covid-19 mới đều đã được cách ly từ trước tại khu phong tỏa hai xã Trạm Hành và Xuân Trường.
Thành phố Đà Lạt.
Kế đến là công ty Thanh Bình Xanh, ngoài ba lái xe dương tính thì lái xe đã lây nhiễm cho 3 ca ngoài cộng đồng.
Tại thành phố Đà Lạt gồm một người lái xe ôm công nghệ 42 tuổi, một bệnh nhân nữ 21 tuổi và một bảo vệ 29 tuổi.
Cả ba ca này vừa được công bố mắc Covid-19 vào sáng ngày 7 tháng 8.
Đến thời điểm này, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận có 99 ca bệnh Covid-19, trong đó 79 ca đang cách ly điều trị.
Và 20 ca đã xuất viện. Có 1.941 trường hợp đang cách ly tập trung, 2.160 trường hợp cách ly tại nhà.
Những ngày này, các y bác sĩ, nhân viên Bệnh viện Quân dân Y miền Đông Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang nỗ lực điều trị hàng trăm bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Trong số đó có hơn 100 bóng hồng là các nữ bác sĩ, nhân viên y tế đang cùng nhau vượt qua khó khăn.
Nguy hiểm để hoàn thành sứ mệnh người thầy thuốc.
Nhiều tháng qua, bác sĩ quân y Võ Thị Bình Nhi đã không được về nhà để trực chiến.
Tại bệnh viện.

Song chị vẫn tập trung cho nhiệm vụ thiêng liêng của người thầy thuốc.
Sau ca trực, những cuộc gọi video với cậu con trai như thế này.
Đã khiến chị bớt đi nỗi buồn và tiếp thêm động lực trong những ngày dài sắp tới.
nhiều tháng qua bác sĩ quân y võ thị bình nhi đã không được về nhà để trực chiến tại bệnh viện quân dân y miền đông
đã không được về nhà để trực chiến tại bệnh viện quân dân y miền đông
bác sĩ quân y võ thị bình nhi đã không được về nhà để trực chiến tại bệnh viện quân dân y miền đông
Đối với những cái chị em mà làm việc tại bệnh viện thì các chị em khá là trẻ và lần đầu tiên cùng với toàn bộ nhân viên y tế trong cả nước tham gia một cái chiến dịch rất là lớn.
Tất cả chị em đều luôn luôn sẵn sàng, tận tâm, tận lực và sẽ làm hết sức mình để góp phần chiến thắng dịch bệnh.
Nhiệm vụ của các nữ y bác sĩ, chiến sĩ và các tình nguyện viên không biết khi nào sẽ kết thúc.
Tuy nhiên với tinh thần sung kích tình nguyện, dù biết phía trước là bao khó khăn gian khổ, nhưng họ vẫn một lòng hướng đến.
Những bóng hồng của Bệnh viện Quân dân Y miền Đông vẫn miệt mài cống hiến, hy sinh lợi ích cá nhân vì sự bình yên của cộng đồng.
Bên cạnh các tổ chức đoàn thể có chuyên môn trong công tác xã hội, nhiều mạnh thường quân mong muốn trực tiếp hỗ trợ các hoàn cảnh khó khăn vì dịch bệnh nhưng chưa có nguồn thông tin uy tín.
Nhiều ứng dụng thông minh.
Được phát triển từ bài toán đó, mong muốn kết nối và phân bổ nguồn lực thiện nguyện đến đúng người, đúng lúc.
Mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận SOS Map nhận và phát đi hàng trăm cuộc gọi.
Sau khi xác nhận hoàn cảnh cần giúp đỡ, thêm một điểm đỏ được đánh dấu trên bản đồ.
Khi nhấp chuột vào từng điểm, thông tin về lịch sử tiếp nhận cứu trợ sẽ hiển thị chi tiết.
Ứng dụng và website bản đồ SOS đã từng được thiết kế cơ bản trong đợt hỗ trợ đồng bào chịu ảnh hưởng lũ lụt miền Trung giữa năm hai nghìn.
Khi Covid-19 bùng phát lần thứ tư tại thành phố Hồ Chí Minh, hệ thống được hoàn thiện khẩn trương trong 3 ngày.
Sau gần 2 tuần đã có hàng nghìn điểm phát tín hiệu SOS được hiển thị.

Trong quá trình hỗ trợ trẻ em cơ nhở và người già neo đơn từ tháng 6 đến tháng 7.
Gọi đò ơi nhận thấy có mái ấm, được mạnh thường quân chuyển đến số lượng lớn gạo nhưng không có thức ăn, hoặc ngược lại.
Từ đó đội ngũ thiết kế phát triển nền tảng thông minh để trong tối đa 12 giờ sau khi kêu gọi sự trợ giúp.
Gọi đồ ơi sẽ xét duyệt và đăng tải thông tin.
Đồng thời thông báo đến các mạnh thường quân đang có nguồn lực tương ứng để có thể hỗ trợ sớm nhất có thể.

đây là những tính năng mà tụi mình dự kiến sẽ phát triển từ đây cho đến cuối năm hai nghìn hai mươi một
Nền tảng thông tin cứu trợ có ưu điểm nổi bật trong giai đoạn cách ly này khi nhiều tỉnh thành áp dụng chỉ thị 16 chống dịch.
Quy định nhà cách ly với nhà, hạn chế di chuyển khỏi khu vực sinh sống đang khiến nhiều tổ chức xã hội khó tiếp cận hộ cần giúp đỡ.
Nước xa không cứu được lửa gần.
Sự có mặt của các ứng dụng nêu trên đang tạo cơ hội cho người dân.
Tự giúp đỡ lẫn nhau khi biết được hoàn cảnh khó khăn gần khu vực sinh sống để cứu trợ kịp thời.
Tụi mình đang xây dựng một cái đội vận chuyển cả hai bánh và bốn bánh, nội quận và liên quận.
Để có thể đáp ứng được nhu cầu vận chuyển đến tận nơi của người cần.
Tất cả các khối lượng là từ một chai nước mắm cho đến 1 tấn gạo là tụi mình có thể vận chuyển được đến đúng nơi cần hết.
Còn liên quận, đợi liên quận tụi mình đang xây dựng với cái giấy phép của ủy ban.
Để có thể đi được tất cả các máy.
Ấm, sắp xếp được hàng hóa và có thể vận chuyển được đến nơi nhận cần.
Họ đăng ký thì sẽ được tổng đài xác nhận và đưa lên sau trên map.
Sau trên map đó thì sẽ có một số nhà hảo tâm họ ở gần hay là người ta sẽ có liên lạc được thì họ giúp luôn.
Họ cập nhật luôn, mình khỏi làm nữa.
Còn không, team SOS Map là đầu tiên sẽ xác nhận cái đó và sẽ đưa ra kế hoạch đi theo kế hoạch.
Mỗi bạn mỗi khu, mỗi bạn mỗi khu, mỗi ngày là mỗi ngày sẽ đưa ra các điểm các bạn đi là ở đây, đây, đây, đây.
đây các bạn tự xếp
Joseph.
Chuyển hàng tới cho bà con.
Để mở rộng phạm vi lan tỏa ra nhiều tỉnh thành, người sáng lập các ứng dụng kết nối.
Đã nhờ sự đồng hành của các đoàn thể có tiếng nói như Viện Khoa học Phát triển Nông nghiệp Nông thôn.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Hội Phụ nữ Cục Ngoại tuyến Bộ Công an.
Từ đó nhu yếu phẩm có thể đến được nhiều hoàn cảnh kịp thời hơn.
Trong phần tiếp theo của chương trình, lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát xe luồng xanh.
Ngăn chặn tình trạng vận chuyển hàng hóa trái phép, đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Những câu chuyện tử tế trên hành trình về quê bằng xe máy lan tỏa yêu thương, tiếp thêm động lực để người dân vượt qua dịch bệnh.
Mở đầu phần tin tức giao thông là thông tin về vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 14 h.
Ngày bảy tháng.
Trên tỉnh lộ 293, đoạn thuộc địa phận thị trấn Tân An, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Một xe container đi trên đường 293 hướng thành phố Bắc Giang đi huyện Lục Ngạn thì đã va chạm với xe tải đi theo chiều ngược lại, khiến hai người tử vong.
Cụ thể, xe container mang biển kiểm soát 15H 01938 kéo theo sơ mi rơ móc do anh Ngô Bá Anh.
Chú tỉnh Hải Dương điều khiển đã lưu thông theo hướng thành phố Bắc Giang đi huyện Lục Ngạn.
Đã đâm trực diện.
Với xe tải do anh Nguyễn Văn Chiến điều khiển đi chiều ngược lại.
Lúc này trên xe tải còn có chị Bùi Thị Tĩnh là vợ anh Chiến.
Và cú đâm mạnh đã khiến xe container bị nát phần đầu, nằm chắn ngang đường khiến cho giao thông ùn tắc.
Chiếc xe tải bị bắn ra xa, hậu quả anh Chiến và chị Tĩnh bị thương nặng được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên cả hai đều đã tử vong ngay sau đó.
Và ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt để phân luồng giao thông và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 13 giờ ngày 7 tháng 8, một chiếc xe tải đã gặp sự cố lật ngang trên đường mùng 3 tháng 2 sau khi tài xế đánh lái để tránh một xe gắn máy.
Thời điểm trên, xe tải biển số 51C 96230 chạy trên đường mùng 3 tháng 2 hướng từ đường Lê Đại Hành về vòng xoay cây gõ.
Khi đến khu vực thuộc phường 12 quận 11 thì xe tải gặp sự cố, tông giải phân cách rồi lật ngang.
Phát hiện vụ việc, người dân chạy đến hỗ trợ đưa tài xế và phụ xe ra ngoài.
May mắn cả hai chỉ xây sát nhẹ.
Bước đầu tài xế điều khiển xe tải cho biết do đánh lái tránh một xe gắn máy dẫn đến mất lái khiến xe tải lật.
Lực lượng chức năng cũng tiến hành kiểm tra đo nồng độ cồn tài xế tại hiện trường để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Cục Hàng không Việt Nam vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải một số khó khăn vướng mắc trong việc thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Đối với hành khách và phương tiện đến đi cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất từ các địa phương ngoài thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Các hãng hàng không sân bay của Việt Nam nói chung. Nhằm duy trì hoạt động vận chuyển hàng hóa không được thông suốt trong điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch, Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất Bộ Giao thông Vận tải có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị thống nhất áp dụng việc xác nhận giấy tờ cho phép các phương tiện đường bộ, người đưa đón hành khách đi máy bay khi đến và đi qua các địa phương để đến các cảng hàng không sân bay.
Thông tin cụ thể trên giấy được xác nhận.
Được Cục Hàng không Việt Nam đề xuất gồm cấp xác nhận của UBND xã phường, nội dung xác nhận bao gồm họ tên, giấy tờ tùy thân, chứng minh thư căn cước công dân, hộ chiếu, chứng minh quân đội của lái xe cũng như là người đi cùng.
Thông tin phương tiện đường bộ như là biển số xe, thông tin của hành khách đi máy bay, họ tên, giấy tờ tùy thân, thông tin của chuyến bay, hành trình bay, thời điểm đi hoặc đến cảng hàng không, sân bay kèm theo vé máy bay của hành khách.
thông tin có tiêu trong khu vực
Chốt kiểm dịch tại các địa phương đã ưu tiên cho phương tiện có giấy nhận diện luồng xanh lưu thông nhanh chóng.
Tuy nhiên, trong quá trình kiểm tra của lực lượng chức năng thì đã phát hiện một số trường hợp lái xe vi phạm quy định không có giấy xét nghiệm y tế hoặc là giấy xét nghiệm hết hạn, thậm chí là chở người và các mặt hàng trái phép đi qua luồng xanh.
Thưa quý vị, để tạo điều kiện thuận lợi cho việc cung cấp nhu yếu phẩm, thực phẩm thiết yếu cho thành phố Hà Nội khi thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì các cơ quan ban ngành đã tạo điều kiện mở làn xe luồng xanh cho các phương tiện vận chuyển thực phẩm thiết yếu vào thủ đô.
Tuy nhiên, lợi dụng cái việc thuận lợi này, nhiều phương tiện đã vận chuyển người cũng như hàng hóa không cấp thiết, vi phạm.
Trước cái thực trạng này thì lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát đã tăng cường kiểm tra, kiểm soát các phương tiện khi đi qua chốt kiểm soát.
Trước đó, ngày 1 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện một tài xế xe tải chạy luồng xanh chở hàng thiết yếu lợi dụng để chở thuốc lá lậu.
Đối tượng khai nhận cố tình lợi dụng chủ trương xe luồng xanh để vượt qua các chốt kiểm dịch nhằm mục đích vận chuyển hàng lậu.
Ngày 2 tháng 8, Công an phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội phát hiện và tạm giữ một chiếc xe cứu thương chở người từ Nghệ An ra Hà Nội.
Tài xế khai nhận được một công ty xuất khẩu lao động trên địa bàn Nghệ An thuê chở hai người ra Hà Nội với giá 3 triệu đồng để hoàn thiện visa.
Khi di chuyển, để thuận lợi, tài xế đã bật đèn ưu tiên để qua các chốt kiểm soát.
tài xế khai nhận đưa một công ty xuất khẩu lao động trên địa bàn nghệ an thuê chở hai người ra hà nội với giá ba triệu đồng để hoàn thiện visa

Ghi nhận tại chốt kiểm dịch trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Theo thống kê, tại trạm thu phí Pháp Vân, mỗi ngày có khoảng 12.000 lượt xe luồng xanh đi qua từ hai chiều Hà Nội, Ninh Bình và ngược lại.
Tất cả các xe đi qua đây đều được kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ các loại giấy tờ liên quan.
Những xe không đủ yêu cầu sẽ được lực lượng chức năng đề nghị quay đầu.
Đường tránh nhá. Anh, cái trường hợp này như nào anh? Đường tránh theo của sở. Nghĩa là họ không đủ điều kiện để qua như nào? Không đủ điều kiện để qua vào. Không có giấy thông hành à? Đúng rồi, không giấy đi đường. Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe tải biển kiểm soát 29H 12950 đi từ Thanh Hóa ra Hà Nội.
Trên xe có ba người lớn và một trẻ nhỏ.
Hàng gì anh? Em đi làm công trình đấy, à quên, em lấy cái giấy. Trên xe, thùng xe chở cái gì? Gạo ghét mà rau cỏ này em Đâu đưa cái giấy xem nào, xong mở không mở không. Phía trong thùng xe có các mặt hàng thực phẩm.
Sau khi khai báo y tế, chiếc xe này đã được lực lượng chức năng yêu cầu quay đầu xe. Thì trường hợp xe kia sao lại quay đầu anh? Trường hợp này là xe người ta thì có cái thẻ luồng xanh ưu tiên, nhưng mà kiểm tra thực tế trên.

Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát làn xe luồng xanh thực hiện song song hai nhiệm vụ.
Đảm bảo việc thông.
Suốt luồng xe, tránh tình trạng ùn tắc.
Tuy nhiên, vẫn phải đảm bảo việc kiểm tra để tránh tình trạng bỏ lọt các xe.
Đặc biệt là những xe có dấu hiệu vi phạm khi đi qua chốt.
Trường hợp lợi dụng làn xe luồng xanh để vận chuyển người và hàng hóa trái phép đã xảy ra.
Chính vì vậy, việc kiểm tra kiểm soát trong thời gian tới sẽ được các cơ quan chức năng đẩy mạnh hơn nữa.
Đảm bảo phòng chống dịch, đảm bảo an toàn giao thông và an ninh trật tự trên cả nước.
Trong những ngày vừa qua, do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Nhiều người dân đã vượt hàng trăm, hàng nghìn cây số để về quê bằng xe máy.
Một quãng đường dài, mệt mỏi và có cả sự thiếu thốn về lương thực, thực phẩm, xăng dầu.
Thế nhưng ở bất cứ nơi nào họ đi qua thì đều nhận được sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Cũng như tình cảm, sự quan tâm giúp đỡ ấm áp từ phía người dân.
Và trên chuyến hành trình hàng nghìn cây số đó, những ân tình, những câu chuyện tử tế cứ thế lan tỏa yêu thương.
Tiếp thêm động lực.
Để người dân vượt qua dịch bệnh.
Buổi khen thưởng đơn giản nhưng đầy ý nghĩa được tổ chức ngay dưới chân đèo Hải Vân.
Đó là sự ghi nhận và lời cảm ơn của chính quyền địa phương với những người dân đã tình nguyện tham gia công tác chống dịch.
Giúp đỡ bà con về quê qua những chặng đường trong suốt thời gian vừa qua.
Đây là một sự vô tình.
Khi là cái đoàn của cái hội Chữ Thập Đỏ chúng tôi đi trên đường.
Thì thấy những người có hoàn cảnh khó khăn họ đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Họ về trên cái đoạn đường của hầm Hải Vân, phường Hòa Bắc này.
Họ ăn ngủ lang thang.
Từ đó Hội Chữ thập đỏ mới tự nguyện.
Đứng ra quyên góp kêu gọi những mạnh thường quân.
Ủng hộ kẻ ít lòng nhiều, kẻ có của người có công.
Giúp đỡ cho những người đi đường xa.
Không may là gặp trục trặc này nọ.
Thì chúng tôi sẵn sàng giúp đỡ cho họ bữa cơm, bữa áo hoặc là.
Chai nước hoặc là cái bánh để họ no trong cái thời gian là cấp bách của họ.
Có lẽ gần một tháng qua, hình ảnh những người mặc đồ bảo hộ kín mít.
Tự nhau phân chia nhiệm vụ đón tiếp, hướng dẫn đoàn người vào khu vực nghỉ ngơi.
Hỗ trợ lương thực và tự quyên góp để giúp đỡ những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đã không còn xa lạ với những người dân trên hành trình về quê tránh dịch của mình.
Em ở từ Sài Gòn về Huế.
Từ đoạn đường Sài Gòn về Huế là được mọi người giúp đỡ rất là nhiều.
Rất là cảm ơn mọi người từ trong Sài Gòn ra tới Đà Nẵng đã giúp đỡ.
Mỗi người lại có một câu chuyện riêng, một lý do riêng.
Nhưng khi quyết định đối mặt với nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Cắm chốt ở trạm trung chuyển Hải Vân để hỗ trợ nhu yếu phẩm cần thiết.
Cho dòng người hối hả về quê tránh dịch.
Họ đều có chung một mong muốn, tất cả sẽ bình yên.
Vượt qua dịch bệnh về với gia đình.
Nhưng không lúc đó thì chị đang xem cái live stream của cái trang Đà Nẵng.
Thì mới thấy là đồn mình về đây.
Nhưng mà lại trong lúc nó nghe là hết xăng.
Cho nên chị tức tốc trong lúc đó là chị mua xăng đem lên.
Để đáp cho đoàn có để mà đoàn đi về đường xa.
Thì từ đó chị lên đây thì chị thấy mình nên cần làm.
Chia sẻ chút tình thương của đồng bào của mình.
Đến với những người mà quá vất vả trên con.
Đường xa lộ quá xa để mang cái an lành cũng cho họ để yên tâm.
Nên chị đã cùng gia đình chị, mấy cháu.
Ngày hôm nay là 5 ngày để mà cố gắng hết sức mình.
Còn nói gì vất vả thì không thấy vất vả.
Cũng mong một cái chút đóng góp sức nhỏ nhỏ.
Để bà con có thêm một phần động lực.
Để cái hành trình về quê được trọn vẹn và ý nghĩa hơn.
Và tôi xin chúc bà con là lên đường mạnh khỏe.
Đi đến nơi về đến chốn và về đến.
An toàn.
Trong hoàn cảnh dịch bệnh vô cùng khó khăn.
Mỗi sự sẻ chia sẽ tiếp thêm một động lực quý báu.
Để cùng nhau vượt qua dịch bệnh.
Để không ai bị bỏ lại ở phía sau.
Tạm khép lại hành trình đồng hành.
Cùng với bà con về quê tránh dịch.
Nhưng chắc chắn rằng họ sẽ tiếp tục hành trình yêu thương.
Và viết tiếp những câu chuyện tử tế tại thành phố này.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.